Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Hà Nội.
Thưa quý vị, tối ngày 15 tháng 3, Hà Nội ghi nhận 26.708 ca mắc mới, giảm hơn 1.000 ca so với ngày trước đó.
Hôm nay cũng là ngày thứ tư liên tiếp thủ đô ghi nhận số F giảm sâu.
Sở Y tế Hà Nội tối 15 tháng 3 thông báo ghi nhận 26.708 ca COVID-19 mới.
Trong đó có 9.095 ca cộng đồng. Đây là ngày thứ tư liên tiếp số ca mắc mới trong ngày giảm.
So với kỷ lục 32.650 ca thiết lập hôm ngày 8 tháng 3, số ca nhiễm hôm nay giảm gần 6.000 ca.
Hơn 26.700 ca mới phân bố tại 503 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như là Đông Anh 1.762, Sóc Sơn 1.700.
Hai Bà Trưng 1.612, Thạch Thất 1.500.
câu giấy một bốn trăm mười ba
Theo số liệu từ Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cập nhật đến 14 tháng 3.
Hà Nội có 492.124 ca dương tính SARS-CoV-2 đang điều trị, theo dõi tại nhà.
Ca điều trị tại khu cách ly, 3.823 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện, 2.656 F ở mức độ trung bình, giảm 15,3%.
So với trung bình 7 ngày trước, 697 ca nặng, nguy kịch giảm gần 18%.
Tương tự, số ca phải thở oxy mask gọng kính, thở oxy dòng cao HFNC.
Thở máy không xâm lấn hay thở máy xâm lấn đều giảm.
Theo Sở Y tế, tới hết ngày 14 tháng 3, 80% số người từ 18 tuổi trở lên ở Hà Nội.
Đã được tiêm mũi nhắc lại vaccine covid mười chín.
Bên cạnh đó, gần 100% người cần tiêm mũi bổ sung đã được tiêm chủng.
Thời gian gần đây, Hà Nội mỗi ngày ghi nhận khoảng gần 30.000 trường hợp mắc mới COVID-19.
Tại nhiều nơi, việc kịp thời ứng dụng hiệu quả các phần mềm quản lý.
Hỗ trợ F tại nhà đã giúp thành phố giảm tải số người bệnh.
Tại các điểm thu dung, cơ sở điều trị cũng như việc các F không phải xếp hàng chờ đợi ở trạm y tế.
Chị MTH ở phường Trúc Bạch cho hay, khi đoán rằng mình đã mắc COVID-19.
Và đã thử que test hiện lên hai vạch.
Chị Hát vào app PC Covid và đường link khai báo tình trạng của Sở Y tế Hà Nội.
Do một người quen gửi.
Trên đó có các thông tin kê khai cụ thể về cá nhân, tình trạng bệnh.
Chị tích vào những gì mình đang gặp phải rồi gửi đi.
Chị Hát cho hay rất ngạc nhiên, sáng hôm sau có cán bộ y tế phường Trúc Bạch.
Gọi hỏi thăm tình hình và gửi cho một tờ khai theo mẫu riêng của phường.
Trong tờ khai có mục để que test có hai vạch và căn cước công dân.
Rồi chụp lại gửi cho cán bộ y tế qua Zalo.
Buổi chiều hôm đó, chị Hát nhận được tin nhắn của Bệnh viện Đức Giang.
Gửi tới F kèm đường link cùng với ID và mật khẩu để vào khai báo sức khỏe hàng ngày.
Chị làm theo và thấy account của chị, tên chính chủ với các thông tin.
Cá nhân đã được tạo lập, chỉ cần tích vào các mục về tình trạng sức khỏe.
Và nhấn nút gửi đi và sau đó nhận được một thông điệp cuối trang web ghi.
Bạn bị nhẹ, không có triệu chứng chuyển nặng.
Hàng ngày, những F như chị Hát sẽ phải khai báo cho đến khi nào.
Thì chờ hướng dẫn tiếp theo.
Trước tình trạng số F tăng cao lên tới vài chục nghìn ca mắc mới mỗi ngày.
Ủy ban dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu các địa phương phối hợp với Sở Y tế.
Tăng cường tập huấn, hướng dẫn và ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong theo dõi, quản lý và chăm sóc điều trị f tại nhà.
Theo đó, các phường, xã, thị trấn củng cố hỗ trợ chăm sóc, quản lý F tại nhà.
Trên cơ sở các thông tin về xét nghiệm, mức độ biểu hiện bệnh của người nhiễm.
Thành lập các nhóm gia lô, cung cấp số điện thoại đường dây nóng.
Thường xuyên liên hệ, cập nhật, trao đổi tại các khu dân cư.
Đảm bảo mọi người dân được tiếp cận nhanh nhất với hệ thống y tế.
Chị Hoàng Thị Hải Ninh, trạm trưởng trạm y tế phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy cho biết.
Những ngày này, các cán bộ nhân viên tại đây đang phải căng mình để hỗ trợ.
Những người bị mắc covid mười chín. Trạm y tế có 9 cán bộ thì 8 người cũng là F.
Chính vì vậy, các cán bộ vừa phải tự cách ly chữa trị ngay tại trạm.
Đồng thời đảm bảo các điều kiện an toàn để hỗ trợ người dân chăm sóc, làm thủ tục.
Mỗi ngày, trạm phải tiếp nhận số lượng bệnh nhân tăng cao lên tới hàng trăm ca.
Đồng thời cũng phải hỗ trợ các bệnh nhân khỏi bệnh.
Chính vì vậy, phường Quan Hoa đã thành lập 6 tổ với 48 thành viên hỗ trợ F.
Điều trị tại nhà.
Hàng ngày, qua phần mềm quản lý F, các nhân viên tại trạm y tế sẽ phê duyệt khỏi bệnh.
Cho bệnh nhân, bệnh nhân tự test âm tính, chỉ cần gửi ảnh hoặc quay video qua nhóm Zalo.
Sau đó Ủy ban dân phường sẽ ra văn bản xác nhận hết thời gian cách ly.
Chuyển xuống tổ dân phố để gửi tận tay người dân.
Những trường hợp bị thất lạc, người dân ra bộ phận một cửa của phường.
Để được cấp lại với thời gian làm thủ tục.
Hiện nay tất cả các trường hợp dương tính tại nhà, người dân sẽ chủ động quay video.
Hoặc chụp ảnh lại mẫu test kèm ngày giờ, tên tuổi, địa chỉ, số điện thoại.
Và cam kết rồi gửi qua email của trạm y tế.
Sau đó sẽ có cán bộ y tế của phường kiểm tra email và sẽ gửi người dân đường link.
Chăm sóc sức khỏe hanoi gov vn để khai báo.
Với số lượng người nhiễm COVID-19 tăng nhanh, việc cho phép theo dõi quản lý.
Điều trị F0 tại nhà được đánh giá đã giúp giảm tải số lượng người bệnh.
Tại bệnh viện, các điểm thu dung và thuận tiện cho nhiều người khi mắc bệnh.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 15 tháng 3 năm 2021.
Tình hình dịch COVID-19, thông tin các ca nhiễm mới, tính từ 16 h ngày 14 tháng 3.
Đến mười 6 h ngày mười năm tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 175.480 ca nhiễm mới, trong đó 12 ca nhập cảnh, 175.468 ca ghi nhận.
Trong nước, tăng 14.221 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh, thành phố.
Có 128.256 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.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

Khánh Hòa 1.725, Đắk Nông 1.627, Vĩnh Long 1.313, Đà Nẵng 1.277, Phú Yên 1.254, Bến Tre 1.072, Thanh Hóa 1.064, Bà Rịa Vũng Tàu 1.048, Hà Tĩnh 986, Trà Vinh 983, Quảng Ngãi 907, Bình Thuận 824, Quảng Nam 334, Bạc Liêu 200.
Thừa Thiên Huế 228, Cần Thơ 195, Long An 169, Kiên Giang 137, An Giang 120, Đồng Tháp 68, Con Tum 67, Đồng Nai 66, Sóc Trăng 65, Ninh Thuận 41, Hậu Giang 22, Tiền Giang 16.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hà Nội giảm 3.125, Bắc Ninh giảm 2.464, Bến Tre giảm 1.019.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Hà Giang tăng 4.025, Gia Lai tăng 2.872, Phú Thọ tăng 2.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 166.671 ca trên ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 6.552.918 ca nhiễm, đứng thứ 20 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong
Khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 130 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 66.309 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 6.545.284 ca, trong đó có 3.380.325 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 864.925.
Thành phố Hồ Chí Minh 573.177, Bình Dương 344.034, Bắc.
Ninh 236.620, Nghệ An 237.313. Tình hình điều trị do số liệu Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám Chữa Bệnh Bộ Y tế cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 111.164 ca, tổng số ca được điều trị khỏi ba.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị 4.269 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.358 ca, thở oxy dòng cao HFNC 455 ca, thở máy không xâm lấn 116 ca, thở máy xâm lấn 335 ca, ECMO 5 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17h30 ngày 13 tháng 3 đến 17h30 ngày 14 tháng 3, ghi nhận 68 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 3 ca.
Trong đó một ca từ tỉnh Trà Vinh chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội 10, Quảng Ninh 8, Bình Định 6, Bắc Giang 4, Bạc Liêu 4, Bến Tre 3, Bình Dương 3, Bình Thuận 2, Cà Mau 2, Đà Nẵng 2, Gia Lai 2, Kiên Giang 2, Nam Định 2, Quảng Trị 2, Bình Phước 1, Điện Biên 1, Đồng Nai 1, Hậu Giang 1, Khánh Hòa 1, Lâm Đồng 1, Lạng Sơn 1, Nghệ An 1, Ninh Bình 1, Tây Ninh 1, Thái Nguyên 1, Thanh Hóa 1, Tuyên Quang.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 41.545.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay 41.477 ca, chiếm tỷ lệ 0,7% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu ca, xếp thứ 128 trên 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên.

Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.